Chậm phải được báo cáo lên Thủ tướng để kiểm điểm, đôn đốc, xử lý thì công cuộc này mới thành công. Sau 9 tháng nỗ lực chuẩn bị, ngày 9 tháng 12, sự kiện Cổng Dịch vụ Công Quốc gia khai trương đã tạo dấu ấn quan trọng trong tiến trình xây dựng chính phủ điện tử. Cổng Dịch vụ Công Quốc gia được đưa vào thực hiện, giai đoạn đầu cung cấp 8 nhóm dịch vụ công.
Dịch vụ công thực hiện tại 63 tỉnh thành phố bao gồm đổi giấy phép lái xe, thông báo hoạt động khuyến mại, cấp lại thẻ bảo hiểm y tế do mất hỏng.
Dịch vụ cấp điện hạ áp phục vụ người dân, hộ gia đình. Dịch vụ cấp điện trung áp phục vụ doanh nghiệp.
Và tích hợp tiện ích thanh toán tiền điện.
Dịch vụ công thực hiện tại cấp bộ gồm cấp giấy phép lái xe quốc tế, đăng ký khuyến mại, nhóm dịch vụ về cấp giấy chứng nhận xuất xứ hàng hóa.
Bên cạnh đó là hai tiện ích nộp thuế điện tử đối với doanh nghiệp và tiện ích thanh toán tiền điện.
Sau một thời gian nỗ lực triển khai, Cổng Dịch vụ công quốc gia với một số dịch vụ công cơ bản đã được đưa vào vận hành khai thác để phục vụ người dân và doanh nghiệp.
Là đơn vị cung cấp sản phẩm dịch vụ.
VNPT sẽ triển khai các cái giải pháp kỹ thuật để đảm bảo cổng dịch vụ công quốc gia vận hành chất lượng, hiệu quả theo mục tiêu đề ra.
Bên cạnh đó, Chính phủ cũng chỉ đạo các bộ ban ngành và các địa phương thực hiện cam kết hàng năm sẽ đưa 20% các dịch vụ công do đơn vị mình cung cấp lên cổng dịch vụ công quốc gia.
VNPT cam kết sẽ đồng hành cùng với lại các bộ ban ngành địa phương để triển khai các giải pháp kỹ thuật tích hợp các dịch vụ công.
đưa các dịch vụ công vào doanh nghiệp

Thực hiện cổng dịch vụ công quốc gia, tổng chi phí tiết kiệm ước tính 4.222 tỷ đồng mỗi năm. Để thực hiện các thủ tục trên cổng dịch vụ công quốc gia thì mỗi một doanh nghiệp và công dân sẽ phải.
Khi các địa phương khẩn trương hoàn thiện cổng dịch vụ công, hệ thống thông tin một cửa điện tử cấp tỉnh sẽ tích hợp với cổng dịch vụ công quốc gia.
Giao dịch được liên thông, tạo thuận lợi cho người dân làm thủ tục trực tuyến mọi lúc mọi nơi.

Thủ tục cấp đổi giấy phép lái xe nên là tôi ở tại Hà Nội và làm thủ tục cấp đổi giấy phép lái xe thông qua cổng dịch vụ công quốc gia này. Khi chúng tôi thực hiện gửi thông báo hoạt động khuyến mại trên cổng dịch vụ công quốc gia thì hồ sơ của chúng tôi ngay lập tức được gửi đến Sở Công Thương của 63 tỉnh thành phố và đặc biệt hơn nữa là rất là nhanh chóng và.
Có thể nói cổng thông tin này được xây dựng dựa trên cơ sở thông lệ tối ưu của quốc tế và tập hợp những kinh nghiệm của Pháp, châu Âu và Việt Nam trong quá trình xây dựng.
Cổng thông tin này đã tích hợp những ưu điểm của châu Âu và tính đến những nhu cầu trong nước rất cụ thể.
Ví dụ, hoạt động cấp quốc gia nhưng.
Đồng thời sẽ tích hợp mạng lưới của địa phương.
Người sử dụng cũng sẽ có địa chỉ và không gian riêng cho mình để họ truy cập và theo dõi quy trình thủ tục hành chính mà họ triển khai thực hiện.
Như vậy, công dân dù ở bất kỳ đâu trên đất nước cũng có thể truy cập khi thực hiện thủ tục hành chính, có thể theo dõi các bước khác nhau của thủ tục này.
Bản thân chúng tôi trên phương diện thiết kế và xây dựng cổng, chúng tôi thấy đây là sự thành công rất lớn về mặt thiết kế.
Những người nước ngoài cũng đánh giá cao sự kiện này.
Chúng tôi tự hào vì đã được đóng góp vào việc chuẩn bị cho cổng dịch vụ công quốc gia của các bạn.
Tại lễ khai trương Cổng Dịch vụ Công Quốc gia, Thủ tướng đánh giá cao tinh thần mạnh dạn làm rồi tiếp tục cải tiến nâng cấp.
Ngay từ đầu nhiệm kỳ, Chính phủ đã xác định một trong những nhiệm vụ trọng tâm là xây dựng chính phủ điện tử.
Nhằm hiện thực hóa quyết tâm xây dựng chính phủ kiến tạo phát triển, liêm chính, hành động, phục vụ người dân và doanh nghiệp.
Việc xây dựng cổng dịch vụ công các cấp và cổng dịch vụ công quốc gia có vai trò ý nghĩa quan trọng trong việc xây dựng phát triển các hệ thống chính phủ điện tử.
Là kênh giao tiếp điện tử giữa người dân, doanh nghiệp và các cơ quan nhà nước, là điểm để người dân doanh nghiệp tương tác với chính quyền trên môi trường điện tử.
Những quốc gia thành công trong xây dựng chính phủ điện tử đều coi cổng dịch vụ công là một trong những hệ thống trụ cột được chú trọng xây dựng.
Và liên tục nâng cấp để hướng tới sự hài lòng của người dân, doanh nghiệp.
Đây là một công cụ để cơ quan nhà nước nâng cao chất lượng phục vụ, góp phần quan trọng chống nhũng nhiễu tiêu cực trong quá trình tiếp nhận giải quyết thủ tục hành chính.
Thì tinh thần chúng ta nói là cái gì mà công khai minh bạch giữa người xử lý giải quyết dịch vụ công với người được cung cấp dịch vụ công.
Thông qua mạng.
Điện tử thì chúng ta làm không những là nhanh hơn mà chúng ta biết nó chống được cái cửa quyền hách dịch, nhất là ngăn chặn quan trọng đến cái tình trạng tham nhũng vặt mà chúng ta đang triển khai quyết liệt để ngăn chặn.
Đây là cái sản phẩm ban đầu, bước đầu thôi. Mà quá trình này nó làm 5 năm, 10 năm và lâu hơn nữa, liên tục không bao giờ có giới hạn.
Thế và trong quá trình làm chúng ta làm giàu dần dữ liệu, chúng ta nâng cái tích hợp các dịch vụ dần. Bây giờ chúng ta 8 nhóm và trong tháng 12 chúng tôi sẽ nâng lên một số nhóm, và đặc biệt trong quý 1 2020 là sẽ nâng lên rất nhiều các dịch vụ khác.
Nhưng chúng ta không ham vọng làm nhiều, chúng ta chỉ làm những cái gì mà cái nhu cầu của người dân và doanh nghiệp cần thiết trước thì chúng ta ưu tiên trước.
Chúng ta làm chắc trên cơ sở cái dung lượng, trên cơ sở cái đường truyền, trên cơ sở cái đảm bảo nên là.
Nền tảng hạ tầng và trên cơ sở cái đảm bảo an ninh an toàn tuyệt đối cho hệ thống thì chúng tôi sẽ dần từng bước để xử lý cái này.
Chỉ mới có 8 dịch vụ công được kết nối trong tổng số hàng ngàn dịch vụ cần kết nối và chủ yếu vẫn ở cấp độ 3.
Mục tiêu là cần sớm cung cấp dịch vụ công ở cấp độ 4 và mở rộng sang các dịch vụ khác, nhất là những dịch vụ được đông đảo người dân sử dụng.
Mặc dù Cổng Dịch vụ Công Quốc gia đã xây dựng, đã kết nối với Cổng Dịch vụ Công của các ngành, các cấp, các dịch vụ công trực tuyến, nhưng việc.
Xử lý và trả kết quả vẫn phải do các bộ, cơ quan bộ ngành địa phương thực hiện theo thẩm quyền.
Thủ tướng lưu ý, tuyệt đối không để tâm lý tình trạng các ngành các cấp thấy có cổng dịch vụ công quốc gia rồi thì lơi lỏng việc cung cấp dịch vụ công trực tuyến của mình.
Ngược lại, cần đẩy mạnh hơn nữa, quá trình thực hiện xử lý các thủ tục hành chính cần sự liên thông giữa các đơn vị trong nội bộ, giữa các cơ quan liên bộ ngành.
Để có thể tiếp tục đơn giản hóa cải cách thủ tục hành chính thì các thông tin liên quan đến người dân, doanh nghiệp phải được chia sẻ giữa nội bộ của các cơ quan nhà nước.
Vấn đề về thủ tục như thế nào, vấn đề thời gian ra sao và vấn đề liên quan đến các giấy tờ kèm theo thế nào.
Thì luôn luôn có cái sự rà soát để cắt bỏ những cái chồng chéo, cắt bỏ những cái gây phiền hà không cần thiết, cắt bỏ những cái mà thấy rằng những cái không phải thực sự đi cải cách.
Thì chúng tôi sẽ là.
Cùng với các bộ cơ quan để thực hiện vấn đề cắt giảm liên tục. Như vậy muốn nói thể nói là không hẳn là cái 6.907 này upload vào trên cổng là đã ấn định suốt quá trình dịch vụ.
Thì không phải, mà luôn luôn có cái sự rà soát, cải cách và quy trình. Rà soát, tái cấu trúc quy trình là một cái việc đầu tiên là chúng tôi liên quan đến cơ sở dữ liệu của Thủ tướng Chính.
Thủ tướng đề nghị Bộ Thông tin và Truyền thông chủ trì phối hợp với Văn phòng Chính phủ có phương án đánh giá hiệu quả sử dụng dịch vụ.
Công trực tuyến trên toàn quốc, từ đó xác định rõ các vấn đề còn vướng mắc để tháo gỡ, thúc đẩy việc sử dụng dịch vụ công trực tuyến.
Cần đẩy nhanh việc xây dựng khung pháp lý để thực hiện thủ tục hành chính, dịch vụ công trực tuyến có hiệu quả.
Trong tháng 1 năm 2020, Bộ Thông tin và Truyền thông chủ trì trình dự thảo nghị định về định danh và xác thực điện tử.
Bộ Công an trình đề xuất xây dựng nghị định về bảo vệ dữ liệu cá.
trong tháng một năm hai nghìn hai mươi bộ thông tin và truyền thông chủ trì trình dự thảo nguy định về thực hiện thủ tục hành chính trên môi trường điện tử
Bảo đảm sự ổn định thông suốt của cả hệ thống dịch vụ công, phát triển hạ tầng thông tin đáp ứng ngày càng tốt hơn nhu cầu của người dân doanh nghiệp.
Đồng thời phải bảo đảm an ninh an toàn thông tin, an ninh mạng cho cả hệ thống thông tin quan trọng quốc gia.
Các bộ ngành địa phương cần nhanh chóng triển khai các cơ sở dữ liệu chuyên ngành chia sẻ với nhau.
Như vậy mới có thể giảm bớt giấy tờ, đơn giản hóa, cắt giảm các thủ tục, mới có thể là cải cách thực chất lấy người dân làm trung tâm.
Cổng Dịch vụ Công Quốc gia đáp ứng mục tiêu yêu cầu cải cách hành chính, nhất là cắt giảm thủ tục hành chính thông qua việc ứng dụng công nghệ thông tin.
Do vậy, Cổng Dịch vụ Công Quốc gia ra đời khẳng định quyết tâm của Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ trong đẩy mạnh xây dựng chính phủ điện tử.
Theo hướng thực chất hơn, hiệu quả hơn.
Tuy nhiên, đây mới chỉ là thành công bước đầu.
Với phương châm lấy người dân doanh nghiệp là trung tâm phục vụ, không bỏ ai lại phía sau trong quá trình cải cách.
Tiến trình xây dựng chính phủ điện tử sẽ phải được thực hiện hiệu quả hơn, chắc chắn hơn trong thời gian tới.
Đảm bảo sự công khai minh bạch trong quá trình thực hiện.
Có như vậy, mục tiêu mà chính phủ đề ra là xây dựng chính phủ liêm chính, giảm nhũng nhiễu tiêu cực trong giao dịch hành chính mới có thể.